Tại quảng trường Hồ Chí Minh, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, UBND tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ phát động.
Ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân và khai mạc giải Việt giã tỉnh Nghệ An năm hai nghìn hai mươi.
Những hoạt động này hướng tới kỷ niệm 73 năm ngày Bác Hồ viết bài thể dục và sức khỏe.
Kêu gọi đồng bào tập thể dục, ngày thành lập ngành thể dục thể thao Việt Nam và 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ngày chạy đã thu hút sự hưởng ứng của lãnh đạo tỉnh sở, ban ngành, các tổ chức học sinh sinh viên.
Và hơn 1.800 vận động viên quần chúng tham gia chạy cự ly 1.000 m.
Bên cạnh đó, giải chạy việt dã tỉnh Nghệ An năm 2019 với hơn 140 vận động viên đến từ 21 huyện thành thị.
Sẽ tham gia tranh tài tại đại lộ đường Lenin, thành phố Vinh.